Sáng nay, ngày làm việc thứ tư, kỳ họp thứ 10, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về một số dự án luật.
Buổi sáng sau khi nghe Bộ trưởng Bộ Y tế, Ủy ban về các vấn đề xã hội trình bày tờ trình báo cáo thẩm tra.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người.
HIV S, gọi tắt là luật phòng chống HIV S. Quốc hội sẽ thảo luận trực tuyến tại hội trường và các điểm cầu trong cả nước về dự án luật này.
Quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.
Thỏa thuận quốc tế là các quan hệ giữa khi cá nhân nước ngoài là một trong những chủ thể về ký kết thỏa thuận quốc tế. Buổi chiều, Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự thảo Luật Người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng, sửa đổi. Một số ý kiến đại biểu.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo sẽ tham gia làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.